Lễ hội Hoa Ban năm 2020 dự kiến được tổ chức từ ngày 13 đến ngày 16 tháng 3 năm 2020.
Hiện nay, tỉnh Điện Biên đã và đang tích cực triển khai công tác chuẩn bị cho lễ hội này.
Đến thời điểm hiện tại, ban tổ chức lễ hội Hoa Ban đang tiến hành xây dựng kịch bản chương trình nghệ thuật lễ khai mạc.
Phân công nhiệm vụ cụ thể cho các thành viên, đặc biệt để tạo nên thành công chung của lễ hội.
Ban tổ chức xin ý kiến thành viên về thư kêu gọi tài trợ sự ủng hộ đóng góp về vật chất tinh thần.
Của các đơn vị doanh nghiệp cá nhân trong và ngoài tỉnh.
Ngoài ra, ban tổ chức sẽ đẩy mạnh tuyên truyền lễ hội Hoa Ban năm 2020.
Bằng quảng bá dưới hình thức dán pano áp phích trên hệ thống xe chở khách, bến xe, cảng hàng không.
Lễ hội Hoa Ban tiếp tục đẩy mạnh phong trào toàn dân đoàn kết xây dựng đời sống văn hóa.
Và phong trào toàn dân rèn luyện thân thể theo gương Bác Hồ vĩ đại.
Qua đó bảo tồn tôn vinh bản sắc văn hóa truyền thống các dân tộc tỉnh Điện Biên.